Nhóm các nhà nghiên cứu thuộc Đại học Southampton, Vương quốc Anh vừa công bố danh sách những quốc gia và vùng lãnh thổ.
Cũng như là những thành phố trên thế giới có nguy cơ cao lây nhiễm bệnh viêm phổi do virus corona mới.
Dựa trên số lượng du khách Trung Quốc được dự báo đến các quốc gia và vùng lãnh thổ.
Báo cáo cho thấy thủ đô Bangkok của Thái Lan hiện xếp vị trí đầu tiên trong danh sách 30 thành phố lớn nhất thế giới.
Có nguy cơ cao bị lây nhiễm bệnh viêm phổi do virus corona mới.
Khu hành chính đặc biệt Hồng Kông xếp thứ hai, ngay sau đó là thành phố Đài Bắc của Đài Loan, Trung Quốc.
Thành phố Sydney của Australia xếp vị trí thứ 12, New York của Mỹ ở vị trí thứ 16.
Và London của Anh ở vị trí thứ 19 trong danh sách này.
Trong phạm vi Trung Quốc đại lục. Các nhà nghiên cứu xác định các thành phố Bắc Kinh, Quảng Châu, Thượng Hải và Trùng Khánh.
Cùng với các tỉnh Quảng Đông, Chiết Giang, Tứ Xuyên và Hà Nam là những khu vực có nguy cơ lây nhiễm cao.
Nhóm nghiên cứu đã sử dụng dữ liệu địa chỉ IP và điện thoại di động ẩn danh.
Cùng với dữ liệu du lịch hàng không quốc tế để xác định mô hình di chuyển điển hình của người dân Trung Quốc.
Và trên toàn thế giới trong dịp Tết Nguyên đán.
Bằng cách lập bản đồ các xu hướng này và xác định các khu vực có nguy cơ cao.
Nhóm nghiên cứu có thể giúp thông báo các biện pháp can thiệp sức khỏe cộng đồng.
Như sàng lọc và sẵn sàng chuẩn bị về y tế.